Tin bão trên Biển Đông, cơn bão số 1 vào hồi 16 h ngày hôm nay.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 20 độ Vĩ Bắc, 114,7 độ Kinh Đông, cách quần đảo Hoàng Sa khoảng 460 km về phía Đông Bắc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, tức là từ 60 đến 75 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật từ cấp 8 trở lên khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 12 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được 20 đến 25 km và có khả năng mạnh thêm.
Cho đến 4 giờ ngày mai, ngày 14 tháng 6, vị trí tâm bão ở vào khoảng 21 độ Vĩ Bắc, 112,4 độ Kinh Đông, ngay trên vùng biển phía Nam tỉnh Quảng Đông, Trung Quốc.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9 từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 12.
Do ảnh hưởng của bão, ở khu vực Bắc Biển Đông bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có mưa bão, gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão đi qua cấp 8, cấp 9, giật cấp 12.
Sóng biển cao từ 3 đến 5,5 mét, biển động rất mạnh, cấp độ rủi ro thiên tai do bão là cấp 3.
Từ chiều tối ngày hôm nay ở các tỉnh Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ có khả năng cao xuất hiện mưa rông, lốc xoáy, gió giật mạnh.
Từ đêm nay cho đến ngày 15 tháng 6, ở Bắc Bộ có mưa vừa mưa to, riêng vùng núi và Trung Du có mưa to đến rất to.